Và chúng tôi cũng được biết rằng là hiện nay thì Bộ Y tế cũng có những cái quy định hạn chế về việc chuyển tuyến.
Xin Bộ trưởng cho biết rằng ở trong những cái trường hợp cụ thể thế nào thì bệnh nhân sẽ được khuyến khích là nên hạn chế.
Thứ nhất, tôi phải thông tin lại rằng là Bộ Y tế không có quy định về việc hạn chế chuyển tuyến đâu ạ.
Chỉ có cái quy định về cái việc chuyển tuyến trong trường hợp nào là cần thiết.
Và trên một cái nguyên tắc chung là người bệnh sẽ được chuyển tuyến khi cái cơ sở đó không đáp ứng được cái yêu cầu về chuyên môn kỹ thuật trong khám chữa bệnh.
Tức là quá cái khả năng chẩn đoán điều trị của đơn vị thì cơ sở đó sẽ chuyển bệnh nhân lên tuyến trên phù hợp với tình trạng sức khỏe của bệnh nhân và cái nhu cầu khám chữa bệnh của từng trường hợp một.
Và thứ hai nữa là Bộ Y tế cũng quy định rằng là khi chuyển tuyến.
Cho bệnh nhân thì phải tư vấn cho bệnh nhân biết là về cái tình trạng sức khỏe của bệnh nhân và tư vấn để có sự lựa chọn hợp lý.
Bởi vì nhiều trường hợp là người bệnh có tâm lý là muốn chuyển lên tuyến trên, trong khi đó thực trạng về mặt sức khỏe hay là bệnh tật là hoàn toàn có thể được điều trị ở tuyến dưới với cái phạm vi chuyên môn kỹ thuật hoàn toàn đáp ứng với cái tình trạng bệnh tật đó.